Tích cực góp phần đưa cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp Việt Nam đi vào cuộc sống một cách thiết thực và hiệu quả.
Vừa qua tại Hà Nội, cuộc vận động xây dựng phát triển văn hóa doanh nghiệp Việt Nam đã được Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội chính thức phát động.
Tới hơn 2.300 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Tại buổi lễ, các đại biểu xác định bất kỳ một doanh nghiệp nào nếu thiếu đi yếu tố văn hóa cũng sẽ khó có thể đứng vững và tồn tại.
Đặc biệt trong giai đoạn hội nhập hiện nay.
Với vai trò là cầu nối giữa các sở, ngành, phổ biến các chính sách nghị định của chính phủ và nhà nước nhanh nhất đến các doanh nghiệp.
Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội luôn luôn đổi mới, sáng tạo trong các hoạt động của mình để hỗ trợ tốt nhất cho các doanh nghiệp hội viên trên mọi lĩnh vực.
Và một trong những yếu tố quan trọng quyết định sự thành công của doanh nghiệp là xây dựng văn hóa doanh nghiệp.
Cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ phát động từ tháng 11 năm 2016 nhằm khẳng định vai trò quan trọng của cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân trong việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp.
Buổi lễ phát động tại Hà Nội năm nay diễn ra đồng thời cùng lễ trao huy hiệu 30 năm tuổi Đảng cho đảng viên Đảng bộ và lễ kỷ niệm 24 năm hình thành, đổi mới và phát triển của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.